Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 6 đối tượng có hành vi giết người.
Các đối tượng gồm Nguyễn Hồng Tuấn, Nguyễn Tấn Quang, Trương Quang Vinh, Võ Thành Định, Nguyễn Khắc Vĩ và Nguyễn Quang Phục cùng chú tại huyện Mộ Đức.
Trước đó do có mâu thuẫn, hai nhóm thanh niên đã hẹn nhau qua mạng xã hội và sử dụng hung khí chém người tại đường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Liên quan tới vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã khởi tố 8 bị can.
Việc bắt tạm giam 6 bị can trên đã góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh trong dịp lễ Quốc khánh.
Đây cũng là hồi chuông cảnh báo cho phụ huynh có con thuộc lứa tuổi thanh thiếu niên thường xuyên tụ tập ăn chơi lêu lồng để.